Trong 355 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 335 ca, số ca còn đang điều trị là 20 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.877 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 82 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.958 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 837 người.